Hơn 300 sinh viên năm cuối của Đại học Y Dược Huế đã có mặt tại 5 chốt kiểm soát ở các cửa ngõ.
Phối hợp cùng với các lực lượng để kiểm soát thân nhiệt những người ra vào địa bàn.
Đây là những sinh viên năm cuối của Đại học Y Dược Huế tình nguyện ra cắm chốt tại trạm kiểm soát y tế phường Hương Văn.
Trên quốc lộ 1A, đoạn qua thị xã Hương Trà, túc trực làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ.
Theo kế hoạch, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tập huấn.
Huy động thêm sinh viên y dược và hỗ trợ tại các khu điều trị cách ly người nhiễm COVID-19 nếu dịch bệnh bùng phát.
Đây là nơi để các bạn sinh viên y khoa thể hiện trách nhiệm và lòng say mê nghề nghiệp của mình.